Thưa quý vị, ngày 11 tháng 5 tại thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương cùng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh.
Có buổi tiếp xúc cử tri tại thị xã Đông Triều trước kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Cử tri thị xã Đông Triều có nhiều ý kiến kiến nghị gửi đến đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh.
Như việc thiếu thuốc, vật tư y tế gây khó khăn cho các trạm y tế, bệnh viện dẫn đến người dân không được chữa trị kịp thời.
Việc sáp nhập các xã phường trên địa bàn thị xã Đông Triều cần được thống nhất và thực hiện sớm.
Để tránh khó khăn cho người dân khi làm các thủ tục hành chính.
Cần xem xét sớm công nhận thành phố Đông Triều, sớm tổ chức hội nghị trực tuyến.
Và mời các chuyên gia trả lời các vướng mắc của cử tri về luật đất đai.
Tiếp thu, ghi nhận các ý kiến kiến nghị của cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh.
Và các ngành chức năng đã trực tiếp trả lời cử tri thị xã Đông Triều đối với các vấn đề thuộc thẩm quyền.
Qua đó đánh giá cao các ý kiến tâm huyết, trách nhiệm của cử tri thị xã Đông Triều.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ninh sẽ tổng hợp ý kiến kiến nghị của cử tri gửi đến Quốc hội.
Cũng như các cơ quan chức năng liên quan xem xét giải quyết.
Chiều ngày 11 tháng 5, tại khu công nghiệp Deep Sea, thành phố Hải Phòng đã khởi công xây dựng nhà máy sản xuất vật liệu.
Phân hủy sinh học công nghệ cao Ecovans của tập đoàn SK Hàn Quốc.
Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang dự và nhấn nút khởi công dự án.
Dự án nhà máy sản xuất vật liệu phân hủy sinh học công nghệ cao Ecovans được đầu tư xây dựng trên lô đất.
Có diện tích hơn 32.000 m2 thuộc khu công nghiệp Deep C Hải Phòng.
Khi đi vào hoạt động, nhà máy sẽ sản xuất nguyên liệu sản phẩm nhựa phân hủy sinh học.
Và các nguyên liệu có liên quan trong quá trình sản xuất nguyên liệu sinh học.
Thực hiện quyền xuất khẩu, quyền nhập khẩu, quyền phân phối bán buôn bán lẻ các hàng hóa theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Đây là dự án đầu tư trực tiếp của tập đoàn SK Hàn Quốc vào Việt Nam.
Có tổng vốn đầu tư dự án khoảng 2.377 tỷ đồng, tương đương 100 triệu đô la Mỹ.
Phấn đấu đến năm 2030 sẽ nâng tổng số vốn đầu tư lên 500 triệu đô la Mỹ.
Nhân dịp tháng công nhân 2024, chiều nay.
Liên đoàn Lao động Tp Hcm đã tổ chức chương trình Cảm ơn người lao động và gặp gỡ người lao động.
Nhằm tôn vinh những giá trị đóng góp tích cực của lực lượng cán bộ, đoàn viên, người lao động.
Vào quá trình phát triển của thành phố.
Công nhân lao động được biểu dương đại diện cho 1,4 triệu đoàn viên công đoàn và công nhân.
Người lao động của tp hcm.
Đây là những tấm gương tiêu biểu có vai trò tiên phong đi đầu, hăng hái thi đua lao động, sản xuất.
Có những sáng kiến được ứng dụng vào hoạt động sản xuất của doanh nghiệp.
Chương trình cảm ơn người lao động cũng là dịp để đại diện công nhân, người lao động bày tỏ tâm tư.
Nguyện vọng và đề xuất để lãnh đạo thành phố, các sở ngành và công đoàn thành phố.
Có những chính sách, cách hỗ trợ phù hợp để nâng cao chất lượng đời sống của người lao động.
Mang lại hiệu quả lao động sản xuất, đóng góp vào sự phát triển chung của thành phố Hồ Chí Minh.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa thông tin về tình hình thực hiện đề án 06 trong khám chữa bệnh.
Và thực hiện các chính sách liên quan đến bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp.
Báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho thấy tính đến đầu tháng 5 năm 2000.
Toàn quốc có hơn 1.200 cơ sở khám chữa bệnh đã gửi dữ liệu giấy khám sức khỏe lái xe.
Với trên 2,93 triệu dữ liệu được gửi.
Có hơn 1.700 cơ sở khám chữa bệnh gửi dữ liệu giấy chứng sinh với trên 1,2 triệu dữ liệu được gửi.
Và gần 660 cơ sở khám chữa bệnh gửi dữ liệu giấy báo tử.
Với trên 13,4 nghìn dữ liệu được gửi.
Ngoài ra, Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã phối hợp thành công việc cung cấp thông tin sổ bảo hiểm xã hội.
Lên ứng dụng định danh điện tử VNeID.
Hiện nay cơ quan này đang tiếp tục duy trì việc liên thông dữ liệu khi có đề nghị của người lao động.
Về việc tích hợp thông tin quá trình tham gia bảo hiểm xã hội lên ứng dụng VNEID.
Hiện đã có hơn 17,2 triệu lượt truy vấn thông tin sổ bảo hiểm xã hội thành công.
Để tích hợp lên ứng dụng VNeID.
Trong đó đã có hơn 10,5 triệu lượt sử dụng tài khoản VNeID để đăng nhập ứng dụng VSSID.
Việc triển khai tích hợp tài khoản VNeID với ứng dụng VSSID của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã giúp người dân có thêm lựa chọn sử dụng tài khoản khi có nhu cầu khai thác thông tin.
Sử dụng thẻ bảo hiểm y tế, thực hiện các dịch vụ công trực tuyến dành cho cá nhân trên ứng dụng VSSID.
Đồng thời, Bảo hiểm xã hội Việt Nam nhấn mạnh đây là cơ sở để sẵn sàng cho việc triển khai.
Sử dụng thống nhất tài khoản định danh điện tử trong thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2024, theo quy định tại Nghị định số 59 của Chính phủ về định danh và xác thực điện tử.
Cũng theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, trong 4 tháng đầu năm,
Chi trả chi phí bảo hiểm y tế của cả nước đã tăng gần 5.600 tỷ đồng.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh tăng lên gần 1.000 tỷ đồng.
Chỉ trong 4 tháng đầu năm 2024.
Chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn tp hcm.
Đã tăng nhanh chóng lên mức 960 tỷ đồng.
Đại diện Bảo hiểm xã hội Tp Hcm cho biết.
Chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tại các cơ sở khám chữa bệnh trên địa bàn tp hcm.
Đã tăng trong 4 tháng đầu năm 2024 do nhiều nguyên nhân.
Trong đó do số lượng bệnh nhân từ các tỉnh về thành phố Hồ Chí Minh điều trị cũng tăng.
Tăng giá viện phí, một số cơ sở khám chữa bệnh mở rộng cơ sở vật chất.
Máy móc thiết bị, một số cơ sở khám chữa bệnh còn chỉ định nhiều dịch vụ kỹ thuật.
Thuốc chưa thực sự cần thiết.
Trước đó, báo cáo của Bảo hiểm xã hội Việt Nam nhấn mạnh.
Trong 4 tháng đầu năm 2024.
Chi phí khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tăng gần 5.600 tỷ đồng so với năm 2023.
Một số tỉnh, thành phố có sự gia tăng rất lớn.
Là Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội, Thanh Hóa, Nghệ An, Đà Nẵng, Cần Thơ, Phú Thọ, Hải Phòng, Đồng Nai.
Đắk Lắc, Thái Bình, Bắc Giang, Quảng Ninh.
Lãnh đạo Bảo hiểm xã hội Việt Nam yêu cầu lãnh đạo các đơn vị tập trung đánh giá.
Chỉ ra các yếu tố tăng lượt khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Chi phí điều trị nội trú, ngoại trú, tỷ lệ chỉ định cấp cứu, xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh. Từ đầu năm
Năm 2024 đến nay, toàn tỉnh Lâm Đồng ghi nhận hơn 900 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 4 ca sốt xuất huyết nặng, tăng gấp 1,5 lần so với số ca mắc cùng kỳ năm 2019.
Trước tình hình số ca mắc sốt xuất huyết gia tăng.
Ubnd tỉnh đã yêu cầu các sở, ban ngành, các huyện, thành phố.
Khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng yêu cầu các sở, ban ngành, các huyện, thành phố.
Khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống để chủ động kiểm soát một cách hiệu quả.
Không để dịch bệnh bùng phát.
Ủy ban nhân dân tỉnh giao Sở Y tế giám sát chặt chẽ, đánh giá tình hình.
Dự báo diễn biến dịch sốt xuất huyết trên địa bàn.
Kịp thời tham mưu, đề xuất các giải pháp, triển khai công tác phòng chống.
Một cách khoa học, hiệu quả, phù hợp.
Tổ chức tốt việc khám bệnh, phân độ, phân tuyến, thu dung, điều trị bệnh nhân.
Chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh ngoài công lập, các tuyến điều trị.
Tuyệt đối tuân thủ hướng dẫn chẩn đoán, điều trị, theo dõi, chuyển tuyến.
Kịp thời, an toàn, hạn chế thấp nhất tình trạng bệnh nhân chuyển nặng, tử vong.
Đồng thời cần rà soát, có kế hoạch bổ sung, đảm bảo đủ giường bệnh.
Nhân lực, thuốc, vật tư y tế phục vụ công tác phòng chống dịch.
Công an tỉnh Thái Nguyên vừa cho biết vào hồi 2 giờ 23 phút ngày 11 tháng 5.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã kịp thời giải cứu hai người bị mắc kẹt trong vụ cháy.
Xảy ra tại hộ gia đình ở tổ dân phố số 6, phường Ba Hàng, thành phố Phổ Yên.
Ngay khi nhận được tin báo, đơn vị nhanh chóng điều động.
Lực lượng phương tiện tới hiện trường, đám cháy rộng khoảng 20 m2.
Xảy ra tại khu vực cho thuê thuộc tầng 1 của căn nhà 3 tầng.
Ông Nhân và vợ là bà Nguyễn Thị Ảnh bị mắc kẹt ở phía trong.
Phải đi lên tầng 3 để tránh bị ngạt khói và tìm cách thoát ra ngoài.
Khi đến hiện trường, lực lượng chữa cháy và cứu nạn đã nhanh chóng triển khai lực lượng.
Phương tiện cắt phá cửa cuốn, cửa gỗ phía trong, tổ chức chữa cháy và tiếp cận nạn nhân.
Để nạn nhân tránh bị ngạt khói, các chiến sĩ chữa cháy cứu nạn đã nhường mặt nạ bình dưỡng khí.
Và các phương tiện bảo hộ khác cho nạn nhân và đưa nạn nhân ra bên ngoài an toàn.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu được xác định là do chập điện.
Liên quan đến vụ nổ lò hơi khiến 6 người thiệt mạng.
Chiều nay, Công an tỉnh Đồng Nai cho biết kết quả điều tra ban đầu xác định.
Nồi hơi và bình nén khí đều đã hết hạn kiểm định.
Nhưng công ty gỗ Bình Minh vẫn sử dụng dẫn đến vụ nổ gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Căn cứ và tài liệu, chứng cứ thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Nai xác định.
Nồi hơi của công ty gỗ Bình Minh đã hết hạn kiểm định an toàn từ ngày 26 tháng 11 năm 2022.
Và bình nén khí đã hết thời hạn kiểm định kỹ thuật an toàn từ ngày 5 tháng 1 năm 2024.
Nguyên nhân dẫn đến vụ nổ là do nồi hơi và bình nén khí đã hết hạn kiểm định an toàn.
Nhưng công ty gỗ Bình Minh không tiến hành kiểm định lại.
Theo đúng quy định mà vẫn đưa vào hoạt động sản xuất.
Trong vụ việc này, ông Feng Yong, quốc tịch Trung Quốc.
Giám đốc công ty gỗ Bình Minh là người chỉ đạo việc lắp đặt nồi hơi.
Điều hành mọi hoạt động của công ty.
Do đó, hành vi của ông Feng Yong có dấu hiệu của tội vi phạm quy định về an toàn lao động.
Ngày 9 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Feng Yong để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về an toàn lao động được quy định.
Cơ quan khí tượng vừa đưa ra dự báo về các hình thái thiên tai trong năm 2000.
Đồng thời dự báo ngắn về tình hình nắng nóng trong mùa khô năm nay.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia nhận định, Bắc Bộ, Trung Bộ có khả năng xuất hiện.
Hai đợt nắng nóng và nắng nóng gay gắt diện rộng tập trung vào nửa cuối tháng 5.
Dự báo phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ C, phía Tây Bắc Bộ từ 36 đến 39 độ C.
Khu vực Trung Bộ nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 36 đến 39 độ C, riêng vùng núi phía Tây 39 đến 41 độ C.
Có nơi trên 42 độ C.
Tây Nguyên và Nam Bộ trong 4 ngày tới, dự báo có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất 35 ba mươi 38 độ C.
Sau đó, giai đoạn nửa cuối tháng 5, hai khu vực này vào mùa mưa, nắng nóng giảm dần.
Từ ngày mai, 12 tháng 5 đến 16 tháng 5, ở khu vực Bắc Bộ, các tỉnh Bắc Trung Bộ có khả năng xuất hiện.
Một đợt mưa, có nơi mưa to và rông mạnh, nguy cơ xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ giai đoạn nửa cuối tháng 5 năm 2024 sẽ có mưa chuyển mùa.
Mưa chuyển mùa cũng có nguy cơ cao xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Khu vực Trung Bộ khả năng xuất hiện khô hạn kéo dài trong thời kỳ từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2024.
Tập trung tại các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận.
Về diễn biến mưa bão cho năm 2024, cơ quan khí tượng dự báo có khoảng 11 đến 13 cơn bão trên Biển Đông.
và 5 đến 7 cơn ảnh hưởng đến đất liền.
Hoạt động của bão và áp thấp nhiệt đới có khả năng sẽ tập trung vào nửa cuối mùa bão.
Từ tháng 9 cho đến tháng 11 năm 2024.
Trong nửa đầu mùa mưa bão, thiên tai sẽ tập trung ở Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên.
Bão sẽ tập trung nhiều vào giai đoạn cuối năm.
Nhiều bão hình thành trên Biển Đông, tác động nhanh hơn đến đất liền vào nửa cuối năm.
Mưa lớn, bão ngập lụt và nguy cơ lũ quét, sạt lở đất ở miền Trung trong giai đoạn nửa cuối năm hai nghìn.
Có dấu hiệu tương tự với mùa mưa bão năm 2020.
Trước những dự báo về tình hình thiên tai trong những ngày tới.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai vừa có công văn.
Yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, thành phố, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Chủ động triển khai các giải pháp ứng phó với mưa rông, mưa lớn kèm lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố khu vực các tỉnh phía Bắc.
Theo dõi chặt chẽ các bản tin cảnh báo, dự báo thiên tai, thời tiết để thông báo hướng dẫn kịp thời.
Thường xuyên cho các cấp chính quyền, người dân để chủ động phòng tránh, giảm thiểu thiệt hại, sẵn sàng lực lượng tại chỗ để kịp thời hỗ trợ người dân khắc phục hậu quả nếu có.
Triển khai lực lượng xung kích kiểm tra, rà soát các khu dân cư ven sông suối, khu vực thấp trũng.
Có nguy cơ cao xảy ra ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất để chủ động khơi thông dòng chảy, tổ chức di rời sơ tán người dân khi có tình huống xảy ra.
Chỉ đạo cơ quan chuyên môn phối hợp với đài truyền hình cấp tỉnh, các cơ quan thông tin truyền thông, nhất là tại cơ sở tuyên truyền.
Phổ biến, hướng dẫn người dân cách nhận biết, kỹ năng ứng phó mưa rông kèm lốc, sét, mưa đá, gió giật mạnh và mưa lớn, lũ quét, sạt lở đất để giảm thiểu thiệt hại.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, tháng 12 tới, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Sẽ báo cáo Thủ tướng về đề án giải quyết vấn đề sạt lở, xâm nhập mặn cho đồng bằng sông Cửu Long.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết hiện nay Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đang xây dựng đề án tổng thể về phòng chống sạt lở, xâm nhập mặn, nước sạch, nước sinh hoạt cho vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Có 5 nhiệm vụ trong đề án và tháng 12 tới sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Sau khi có đề án này sẽ có giải pháp tổng thể dài hạn cho đồng bằng sông Cửu Long về sạt lở, xâm nhập mặn, nước sạch.
Ngoài đề án này, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Đang có một loạt các đề án khác, nhưng đặc biệt ưu tiên cho hồ chứa trước mùa bão lũ và an toàn điều tiết nước.
Vì hiện nay thời tiết rất cực đoan khác thường, lũ thường đến nhanh hơn và ở lại lâu hơn.
Thống kê của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai từ đầu năm 2024 đến nay.
Khu vực đồng bằng sông Cửu Long là một trong những nơi chịu ảnh hưởng nặng nề nhất trên cả nước.
Do ảnh hưởng của các loại hình thiên tai như hạn hán, xâm nhập mặn, sạt lở, sụt lún đất và ngập lụt do triều cường.
Còn trong năm 2023, toàn quốc xảy ra hơn 5.300 sự cố, hơn 1.960 trận thiên tai cực đoan.
Đặc biệt là mưa lớn gây sạt lở đất, lũ quét, lũ, ngập lụt trên diện rộng.
Thiên tai là 1.129 người chết, mất tích, thiệt hại về kinh tế ước trên 9.324 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Kon Tum cho biết từ đầu năm 2024 đến nay.
Tại Con Tum đã xảy ra 48 vụ tai nạn giao thông, làm 38 người chết, 38 người bị thương.
Các vụ tai nạn chủ yếu xảy ra trên các tuyến quốc lộ đi qua địa bàn.
Lực lượng chức năng đang đẩy mạnh thực hiện nhiều giải pháp nhằm giảm thiểu tình trạng này.
Tuyến đường Hồ Chí Minh đi qua tỉnh Kon Tum với lưu lượng xe chạy tuyến Bắc Nam dày đặc.
Tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Cơ quan chức năng đã tăng cường lực lượng tuần tra, kiểm soát khép kín 24 trên 24.
Kết hợp tuần tra công khai với mặc thường phục để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm trật tự về an toàn giao thông.
Đặc biệt với các lỗi như chạy quá tốc độ, lấn làn, vượt ẩu. Tổ chức các tổ tuần tra.

tuyến đường hồ chí minh đi qua tỉnh con tum với lưu lượng xe chạy tuyến bắc nam dài đặc

Trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nhất là cái nhóm hành vi là vi phạm thường là nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông.
Các tuyến quốc lộ qua tỉnh Kon Tum có địa hình đồi núi, đường nhiều góc cua, khuất tầm nhìn, rất nguy hiểm.
Sự lơ là, chủ quan của các tài xế rất dễ dẫn tới tai nạn nghiêm trọng.
Vì thế, bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Việc nâng cao ý thức của các tài xế là điều quan trọng nhất để giảm thiểu các vụ tai nạn giao thông đáng tiếc.
Sáng ngày 11 tháng 5 tại Bảo tàng Hải Phòng, Sở.
Thể thao thành phố Hải Phòng đã khai mạc trưng bày Bảo vật quốc gia siêu tập An Biên.
Với gần 500 cổ vật, hiện vật quý hiếm với du khách và nhân dân.
Bảo tàng Hải Phòng sẽ mở cửa miễn phí đón nhân dân du khách tới chiêm ngưỡng.
Chiêm bái 18 bảo vật quốc gia cùng gần 400 cổ vật quý hiếm qua các thời kỳ triều đại.
Trong suốt hai thiên niên kỷ qua.
Các hiện vật được lựa chọn trưng bày có niên đại từ văn hóa Đông Sơn đến quốc gia Đại Việt thế kỷ 19.
Đặc biệt trong dịp này sẽ trưng bày bộ sưu tập hiện vật bằng vàng có tổng trọng lượng gần 4 lạng.
Gồm đôi vòng, một thẻ, một lá, bộ lá trầu, ba quả cau, chuỗi vòng 999 hạt, quạt, thẻ kim thánh. Rồi cũng thêm một cái
Hai thẻ kim bài, hai hộp đựng sáp môi và ba đôi hoa tai.
Những hiện vật này được các nhà nghiên cứu tạm thời nhận định có từ thời nhà Nguyễn.
Khoảng năm 1920 đến năm 1927, do một người tên Phan Trần Trúc cung tiến tại đền Nghè thờ nữ tướng Lê Chân.
Trên các thẻ bài có các.
Chữ Trung Thiên Thánh Mẫu, Trang Huy Thượng Đẳng Thần, Dực Bảo Trung Hưng, Phan Trần Trúc.
Ngày hội Háng Pò, hay người dân địa phương còn gọi là chợ tình Bắc Khuôn.
Là ngày hội truyền thống ở vùng đồng bào dân tộc Nùng, Tày, huyện Bình Gia nói riêng, tỉnh Lạng Sơn nói chung.
Diễn ra từ ngày 9 đến ngày 11 tháng 5 với nhiều hoạt động văn hóa thể thao độc đáo.
Thu hút đông đảo nhân dân, du khách gần xa.
Cứ mỗi dịp từ mùng 2 đến mùng 4 tháng 4 âm lịch.
Để ôn lại chuyện tình của nàng tiên Thác Đăng Mò về làm dâu của thủy thần Vàng Cái Khăn.
Các chàng trai cô gái dân tộc Nùng Tày lại hẹn nhau về địa điểm ngã ba sông suối Bác Khuông.
Để cùng kết mối duyên qua lời Sli câu lượn.
Ngày hội Háng Pò năm 2024 được tổ chức với nhiều hoạt động như trình diễn múa sư tử.
Trình diễn hát quan làng đám cưới người Tày, trình diễn hát cò lẩu đám cưới người Nùng.
Trình diễn trò diễn sĩ nông công thương trong lễ hội cầu mùa, trình diễn nấu rượu, đan lát thủ công.
Làm trang phục truyền thống dân tộc, các trò chơi dân gian truyền thống.
Ngày hội Háng Pò được tổ chức hàng năm nhằm gìn giữ, bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa dân tộc.
Phát triển du lịch, góp phần thực hiện thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội địa phương.